Tổng thống Joe Biden vào ngày hôm qua đã có bài phát biểu quan trọng thứ hai trong vòng 4 ngày qua.
Trong khuôn khổ chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024 diễn ra vào cuối năm nay.
Tại nhà thờ Đức Mẹ Emmanuel, bang Nam Carolina, một trong những nhà thờ lâu đời và nổi tiếng nhất nước Mỹ của cộng đồng gốc Phi.
Và cũng là nơi xảy ra vụ xả súng mang tính phân biệt chủng tộc, làm 9 người thiệt mạng năm 2015.
Tổng thống Biden khẳng định chủ nghĩa da trắng thượng đẳng là chất độc đã chia rẽ nước Mỹ trong suốt lịch sử.
Và tư tưởng này không có chỗ đứng ở nước này trong hôm nay, ngày mai hay bất cứ lúc nào.
Nhân sự kiện phát biểu tranh cử, ông Biden đã bày tỏ sự cảm ơn đối với các cử tri gốc Phi của bang này.
Những người đã góp phần giúp ông chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ năm 2020.
Cũng trong bài phát biểu, ông Biden tiếp tục chỉ trích mạnh mẽ đối thủ tiềm năng.
Cựu Tổng thống Trump khi kết nối hậu quả của cuộc nội chiến và hậu quả của cuộc bầu cử năm 2020.
Bài phát biểu của ông Biden cho thấy Đảng Dân Chủ đang xác định chiến lược chính.
Trong chiến dịch tranh cử, đó là hướng dư luận cử tri coi cuộc bầu cử tổng thống.
Là một cuộc đấu tranh cho dân chủ và các quyền cơ bản hơn là vấn đề chính sách.